Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra mưa lớn.
Để bảo đảm an toàn đập thủy điện, 17 giờ chiều nay hồ thủy điện Thác Bà đã mở hai cửa xả lũ.
Trước đó, ngày 18 tháng 8, Thủy điện Thác Bà đã tiến hành xả lũ lần một.
Theo công điện số 45 cd tvk của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Công văn số 101 tvk PCTT ngày 24 tháng 8 về việc đảm bảo an toàn hạ du khi xả lũ hồ Thác Bà.
Để ứng phó với mưa bão số 6, đảm bảo an toàn vùng hạ du sông Chảy.
Ngày 24 tháng 8, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái ra công văn số 113.
Gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn các huyện Yên Bình, Lục Yên.
Thông báo về việc đảm bảo an toàn hạ du khi xả lũ hồ Thác Bà.
Theo đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện Yên Bình, Lục Yên.
Tổ chức thông báo đến các cấp chính quyền, người dân, các tổ chức có hoạt động trên sông, ven sông.
Cơ sở nuôi trồng thủy sản trên sông, phương tiện vận tải thủy, các bến đò ngang.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh, khai thác cát sỏi, biết thông tin xả lũ hồ thủy điện Thác Bà.
Để chủ động các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Ra soát các phương án phòng chống lũ, đảm bảo an toàn cho hạ du.
Các khu vực tập trung dân cư ở gần sông để sẵn sàng triển khai ứng phó.